Tại Hà Nội, Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã tổ chức trao đổi thông tin về một số vấn đề dư luận quan tâm.
Liên quan đến dự thảo luật đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt, trước khi Bộ trưởng Bộ Kế hoạch Đầu tư Nguyễn Chí Dũng.
Thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ trình bày tờ trình dự án luật này tại kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 14.
Dự thảo luật đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt có nội dung mới, lớn, khá phức tạp.
Hiện có 3 nội dung còn nhiều ý kiến là đánh giá về thời điểm ban hành luật hiện nay có phù hợp để tạo ra sức bật cho nền kinh tế.
Tác động lan tỏa khi ban hành luật để thành lập ba đặc khu đến với các vùng và cả nước như thế nào?
Và việc xây dựng chính quyền bộ máy hành chính tại các đặc khu kinh tế.
Để phát triển.
Dự thảo luật đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt đã được các thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến.
Tại phiên họp lần thứ 14, đa số các thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội đồng tình với việc.
Cần có cơ chế vượt trội và đặc biệt trao đủ quyền lực cho người đứng đầu khu kinh tế.